Đến phiên cuối tuần, giá vàng đã kịp lấy lại đà tăng trong khoảng 180 250 nghìn đồng một lượng.
Cụ thể, giá vàng miếng trong nước được tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết ở mức 43,34 triệu đồng một lượng mua vào và 43,54 triệu đồng một lượng bán ra.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Phú Quý niêm yết giá vàng SJC ở mức 43,3 triệu đồng một lượng mua vào và 43,57 triệu đồng một lượng bán ra tại Hà Nội.
Tính chung cả tuần, giá vàng SJC tăng trong khoảng 220 đến 450 nghìn đồng một lượng so với cuối tuần trước.